Tại phiên họp quý 3 của Ban chỉ đạo điều hành giá vừa qua, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết giá điện sẽ không tăng trong 3 tháng cuối năm 2018 theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Tuy nhiên, giá bán lẻ điện có thể sẽ được điều chỉnh trong năm 2015.
Theo lãnh đạo Bộ Công Thương, tổng chi phí phát sinh nêu trên gồm cả năm 2018 và năm hai nghìn mười chín.
Trong đó, năm 2018, chi phí tăng thêm trong cơ cấu tính giá điện khoảng 5.483 tỷ đồng.
Trong khi đó, dự kiến trong năm 2019, ngành điện ước tính phát sinh chênh lệch tỷ giá năm 2018 là 3.516 tỷ đồng, tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước 502 tỷ.
Giá khí bao tiêu thực hiện theo thị trường năm 2019 tăng thêm khoảng 10.500 tỷ đồng.
tổng chi phí đội lên năm hai nghìn mười chín sẽ là mười năm
mười chín sẽ là 15.252 tỷ đồng.
Hiện Bộ Công Thương đang phối hợp với Văn phòng Chính phủ, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Cục Quản lý giá và Cục Tài chính Doanh nghiệp kiểm tra giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2017 của EVN.
Sau khi kết thúc kiểm tra, sẽ báo cáo các cấp có thẩm quyền xem xét, chỉ đạo việc điều chỉnh giá điện năm 2020.